Tại khu di tích danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm ở xã Lý Học, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức trọng thể lễ biểu dương học sinh sinh viên xuất sắc tiêu biểu năm 2019.
Với chủ đề Thi đua học tập, sáng tạo, tự tin vững bước tương lai.
Chương trình đã biểu dương, tôn vinh, khen thưởng 145 học sinh, sinh viên xuất sắc tiêu biểu của thành phố Cảng.
Trong năm học vừa qua, tăng gấp 2 lần so với năm trước.
Trong đó, 5 học sinh đoạt giải học sinh giỏi quốc tế, 102 học sinh đoạt giải nhất, nhì, ba trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia.
Tám học sinh tốt nghiệp thủ khoa các trường đại học, 20 học sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Xét tuyển đại học năm 2016 đạt điểm xuất sắc.
Ngoài mức khen thưởng theo quy định, thành phố Hải Phòng cũng trích ngân sách thưởng cho mỗi học sinh được biểu dương.
Tôn vinh 10 triệu đồng, gấp đôi mức thưởng năm trước.
Đây là hoạt động thiết thực, thể hiện sự quan tâm của thành phố nhằm góp phần xây dựng thành phố và đất nước ngày càng phát triển, văn minh, hiện đại.